Ngày 8 tháng 4, Ủy ban nhân dân huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh đã long trọng tổ chức lễ đón nhận.
Bằng xếp hạng di tích quốc gia nhà thờ tiến sĩ Nguyễn Bật Lãng, xã Xuân Liên.
Dự lễ đón nhận có đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương, tỉnh Hà Tĩnh.
Cùng đông đảo bà con nhân dân xã Xuân Liên.
Tiến sĩ Nguyễn Bật Lãng còn gọi là Lượng, hiệu là Xuân Sơn Tiên Sinh.
Ông sinh năm 1546 trong một gia đình có truyền thống nho học.
Là cháu huyền tôn của Lưu Quận Công Nguyễn Tướng Công.
làm quan đại thần vào thời vua lê thánh tông một nghìn bốn trăm sáu mươi một nghìn bốn trăm chín mươi bảy
Tiến sĩ Nguyễn Bật Lãng đã dành hết tài năng, sức lực phục vụ đất nước, phục vụ quê hương.
Với những giá trị văn hóa của di tích nhà thờ Nguyễn Bật Lãng, xã Xuân Liên, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Ngày 29 tháng 1 năm 2019, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã ra quyết định công nhận.
Nhà thờ tiến sĩ Nguyễn Bật Lãng là di tích lịch sử văn hóa quốc gia.